Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với 11 đối tượng để điều tra về hành vi giết người.
Tất cả 11 đối tượng này đều trú tại Buôn Gia, xã Ia Chu, huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk.
Và do Y Tuân Nê, 15 tuổi cầm đầu.
Trước đó vào khoảng 20 giờ ngày 29 tháng 1, Y Chong Prong 18 tuổi và Y Wai Prong 18 tuổi.
Cùng 11 thanh niên khác đều trú tại buôn Băng Cung, xã Ia Chu, huyện Crong Bông.
Mang theo hung khí như dao, gậy, cuốc đến tìm một nhóm thanh niên của Buôn Gia để đánh.
Hậu quả của trận hỗn chiến làm Y Brong tử vong trên đường đến bệnh viện.
Còn Y Trong Prong bị thương nặng đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.